Nẵng khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam về hành vi bắt giữ người trái pháp luật. Trước đó vào tối ngày 16 tháng 9, tổ tuần tra của Công an phường Thọ Quang nhận được tin báo về vụ việc bắt giữ người trái phép trước cổng chùa Linh Ứng, quận Sơn Trà nên đã điều động lực lượng đến hiện trường.
Sau 1 giờ đồng hồ tích cực truy tìm, đã phát hiện một xe bán tải cùng ba đối tượng kể trên nên đã mời về cơ quan công an làm việc.
Được biết, vì lý do anh Nguyễn Hữu Phú, chú tỉnh Hà Tĩnh, có quan hệ làm ăn với Hảo nhưng trốn tránh không trả tiền, nên Hảo đã nhờ cả nhóm dụ Phú lên khu vực chùa Linh Ứng để hỏi rõ.
Tại đây, anh Phú phản ứng nên hai bên xảy ra xô xát và anh Phú bị đưa lên xe ô tô, buộc phải viết giấy trả nợ số tiền 150 triệu đồng đã nợ Hảo.
Trên đường trả anh Phú về thì cả nhóm bị công an phát hiện.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk trong lúc đang tuần tra kiểm soát đã bắt được một đối tượng trốn truy nã tiếp tục đi trộm cắp xe máy.
Đó là Lý Văn Kiên, chú tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Bị bắt giữ vì có hành vi bỏ chạy khi bị lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe kiểm tra do chạy quá tốc độ.
Đối tượng khai nhận chiếc xe máy là do đối tượng trộm cắp của một người dân tại địa bàn huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai, đang trên đường mang về thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Khám xét trong ba lô của đối tượng, tổ công tác còn phát hiện 3 điện thoại di động, một bộ vam phá khóa cùng nhiều dụng cụ để trộm cắp.
Qua xác minh tại địa phương nơi đối tượng cư trú, đối tượng Kiên đang bị công an tỉnh Lâm Đồng truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Từng có 3 tiền án về tội gây rối trật tự công cộng và trộm cắp tài sản, Trần Võ Quốc Tuấn, trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, lại vừa bị công an thị xã Ngã Bảy khởi tố và tạm giam để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.